ngày mười một tháng ba bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn tiếp tục có văn bản số một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Đề nghị Ban Tuyên giáo Trung ương vào cuộc chỉ đạo thông tin tuyên truyền về bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm những thông tin đăng tải sai sự thật để tránh gây hoang mang trong xã hội.
Nội dung văn bản của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nêu rõ.
Thời gian gần đây, trên một số phương tiện thông tin đại chúng.
Việc đưa thông tin về diễn biến tình hình bệnh dịch tả lợn châu Phi chưa thực sự chính xác.
Tần suất đăng tải quá nhiều, đặc biệt là nhiều trường hợp cá nhân lợi dụng mạng xã hội để câu view.
Xuyên tạc, đưa thông tin không đúng về tình hình dịch bệnh khiến người tiêu dùng hoang mang.
Và có biểu hiện quay lưng với sản phẩm thịt lợn, gây thiệt hại về kinh tế cho người chăn nuôi lợn nói riêng.
Và người chăn nuôi cả nước nói chung.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Ban Tuyên giáo Trung ương tăng cường chỉ đạo công tác tổ chức thông tin.
Tuyên truyền, thông tin kịp thời, chính xác cho người dân về diễn biến tình hình bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trong đó tập trung tuyên truyền về các biện pháp phòng chống dịch theo nguyên tắc vừa đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Vừa bảo vệ sản xuất, tiêu thụ sản phẩm thịt lợn, tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm những thông tin đăng tải sai sự thật.
Để tránh gây hoang mang trong xã hội.